Chi tiết. Thưa quý vị, Ủy ban Quản lý vốn nhà nước tại doanh nghiệp vừa có quyết định về việc thi hành kỷ luật đối với ông Mai Tuấn Anh, Chủ tịch Hội đồng thành viên Tổng công ty Đầu tư và Phát triển Đường cao tốc Việt Nam VEC và ông Trần Văn Tám, Tổng giám đốc VEC.
Theo quyết định, ông Mai Tuấn Anh và ông Trần Văn Tám bị thi hành kỷ luật bằng hình thức cảnh cáo, điều động về công tác tại tổ tái cơ cấu thúc đẩy sắp xếp cơ cấu lại cổ phần hóa.
Thoái vốn doanh nghiệp nhà nước và xử lý các tồn tại yếu kém của một số dự án doanh nghiệp chậm tiến độ, kém hiệu quả do các bộ ngành chuyển giao về Ủy ban Quản lý vốn nhà nước tại doanh nghiệp.
Theo kết luận của Ủy ban Kiểm tra Trung ương tại kỳ họp 44 vào cuối tháng 4 năm 2020, Ban Thường vụ Đảng ủy VEC đã vi phạm quy chế làm việc và các nguyên tắc tổ chức sinh hoạt Đảng để nội bộ lãnh đạo tổng công ty mất đoàn kết nghiêm trọng.
Thiếu trách nhiệm, buông lỏng lãnh đạo, chỉ đạo, thiếu kiểm tra giám sát để xảy ra nhiều vi phạm, khuyết điểm trong công tác cán bộ, trong thực hiện các dự án đầu tư xây dựng và trong quản lý khai thác các tuyến đường cao tốc gây hậu quả nghiêm trọng.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk cho biết, cơ quan công an đã khởi tố và bắt tạm giam 4 đối tượng nguyên là lãnh đạo cán bộ Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Việt Nam Agribank.
Chi nhánh Hòa Thắng, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk để điều tra về hành vi vi phạm quy định về hoạt động ngân hàng, hoạt động khác liên quan đến hoạt động ngân hàng. Bốn đối tượng gồm Trần Đình Tuấn, nguyên giám đốc Agribank chi nhánh Hòa Thắng.

Ký kết hợp đồng cho khách hàng vay vốn, bốn đối tượng này đã nâng khống giá trị tài sản đảm bảo khi thẩm định để cho khách hàng vay với số tiền cao hơn so với giá trị thực tế đối với nhiều hợp đồng tín dụng.
Hậu quả không thu hồi được đầy đủ khoản nợ vay vì tài sản thế chấp xử lý không đủ thu hồi nợ, cấp tín dụng không có tài sản đảm bảo hoặc cho vay không có tài sản đảm bảo dẫn đến không thu hồi được nợ vay, gây thiệt hại và thất thoát nhiều tỷ đồng cho Agribank Hòa Thắng.
Hiện vụ việc vẫn đang được công an tỉnh Đắk Lắk tiếp tục điều tra để xử lý theo quy định của pháp luật.
Bốn xe mô tô đang vận chuyển số lượng lớn thuốc lá lậu tại đoạn đường Kinh 7 thuộc khu vực ấp Vĩnh Lợi, xã Vĩnh Thạnh Trung, huyện Châu Phú, tỉnh An Giang đã bị Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh An Giang phát hiện và bắt giữ vào sáng ngày hôm nay.
Thuộc phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh An Giang đã đến địa điểm trên để truy bắt. Phát hiện lực lượng chức năng, lợi dụng đêm tối, các đối tượng cho xe lao thẳng xuống kênh nhằm phi tang vật chứng rồi nhanh chân bỏ trốn.
Lực lượng chức năng đã tiến hành trục vớt 4 xe mô tô, đồng thời phát hiện trên 4 xe mô tô đang vận chuyển 4.000 bao thuốc lá ngoại các nhãn hiệu Z, Scott và Hero.
Lực lượng chức năng đã tiến hành lập biên bản và tạm giữ tang vật cùng với phương tiện để tiếp tục điều tra và xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị và các bạn, giá lợn hơi tiếp tục giảm từ 1.000 cho đến 4.000 đồng một kg khi lượng thịt lợn nhập khẩu lớn, việc tái đàn được các địa phương làm tốt đã tăng nguồn cung chi thị trường.
Giá lợn tại miền Bắc tiếp tục giảm, giao động trong khoảng từ 78.000 đến 82.000 đồng một kg.
Tại tỉnh Tuyên Quang, nơi có giá lợn tốt nhất khu vực miền Bắc, giảm xuống mức 78.000 đồng một kg.
Tại tỉnh Thái Nguyên, Hà Nội, giá thịt lợn hơi xuống mức là 80.000 đồng cho đến 81.000 đồng một kg, giảm 2.000 đồng một kg so với tuần trước. Các địa phương còn lại như ở Phú Thọ, Yên Bái, Lào Cai, Nam Định, giá thịt lợn hơi không thay đổi, hiện được thu mua từ 80.000 cho đến 82.000 đồng một kg. Tại miền Trung Tây Nguyên, giá thịt lợn hơi tiếp tục giảm từ 1.000 cho đến 3.000 đồng một kg, khoảng từ 79.000 cho đến 83.000 đồng một kg. Khu vực các tỉnh miền Nam, lợn hơi trong khoảng là từ 78.000 cho đến 83.000 đồng một kg. Thưa quý vị và các bạn.

khu vực các tỉnh miền nam lợn hơi trong khoảng là từ bảy mươi tám cho đến tám mươi ba đồng một kg

việc triển khai lắp đặt cây atm khẩu trang miễn phí cho người dân trong việc phòng ngừa dịch bệnh đã nhận được sự đồng tình ủng hộ của đông đảo quần chủ